Góp hoặc cũng có nhiều gia đình như tôi sẵn sàng cho mượn tạm phòng. Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.